Ngày 19 tháng 2 tại thành phố Lào Cai đã diễn ra lễ khai bút đầu xuân Giáp Thìn 2024.
Với sự tham gia của các thầy cô giáo cùng 202 em học sinh tiêu biểu.
Đại diện cho các học sinh trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Lễ khai bút đầu xuân đã trở thành ngày hội của thầy và trò ngành giáo dục tỉnh Lào Cai.
Thể hiện quyết tâm dạy tốt học tốt, giáo dục truyền thống hiếu học cho học sinh.
Tại ngày hội, nhiều hoạt động ý nghĩa đã diễn ra như học sinh trung học cơ sở.
Thi văn hay chữ tốt, thả thơ, học sinh tiểu học thi viết thư pháp, viết chữ đẹp.
Ngoài ra các em học sinh còn tham gia giao lưu, đố vui.
Tỉnh Hà Giang và Châu Văn Sơn, tỉnh Vân Nam Trung Quốc vừa tổ chức chương trình du lịch bằng xe đạp đầu xuân.
Kết nối các điểm đến danh lam thắng cảnh giữa hai bên với chủ đề Một hành trình hai quốc gia.
Chương trình du lịch bằng xe đạp một hành trình hai quốc gia có sự tham gia của hơn 20 du khách thuộc.
Câu lạc bộ xe đạp Châu Văn Sơn, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc và những người yêu thích trải nghiệm du lịch bằng xe đạp.
Quãng đường có tổng chiều dài hơn 130 km xuất phát từ Châu Văn Sơn qua thị trấn Malifor, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Sang cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy Thiên Bảo.
Tại thành phố Hà Giang, các du khách sẽ trải nghiệm xe đạp qua làng văn hóa cộng đồng thôn Hạ Thành.
Và thôn Tha, quảng trường 26 tháng 3, bảo tàng tỉnh, cà phê núi Cấm, điểm dừng chân Thuận Hòa.
Chúng tôi tổ chức đoàn đạp xe du lịch quốc tế, thấy rằng trên đường đến Hà Giang thì phong cảnh rất là đẹp.
Mọi thứ ở Hà Giang rất là tuyệt vời.
Tôi hy vọng trong thời gian tới chúng ta sẽ tổ chức du lịch bằng xe đạp giữa hai quốc gia nhiều hơn nữa.
Để thúc đẩy du lịch giữa hai bên.
Với tiêu chí bản sắc thân thiện, an toàn và hấp dẫn, chương trình hướng đến những trải nghiệm mới lạ.
Độc đáo và chiều sâu cho du khách, là hướng gợi mở để các đơn vị lữ hành trong tỉnh.
Trong nước và quốc tế quan tâm nhiều hơn nữa đến loại hình du lịch trải nghiệm bằng xe đạp khi đến với Hà Giang.
Lần đầu tham gia chương trình du lịch xuyên biên giới bằng xe đạp, tôi cảm thấy rất là vui và phấn khởi.
Chuyến đi lần này của chúng tôi cũng là sự khởi động góp một phần thúc đẩy tình hữu nghị hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Sẽ ngày càng phát triển và mở đầu cho hợp tác du lịch phát triển hơn nữa.
Đây là lần đầu tiên tỉnh Hà Giang và tỉnh Vân Nam Trung Quốc tổ chức kết nối du lịch bằng xe đạp.
Giữa hai địa phương, hai quốc gia.
Đồng thời mở ra cơ hội liên kết hợp tác phát triển và quảng bá du lịch trên tinh thần hữu nghị, hợp tác cùng phát triển.
Tại tỉnh Hải Dương hiện có 309 vùng trồng được cấp mã số.
Trong đó 273 mã số vùng trồng xuất khẩu và 36 mã số vùng trồng phục vụ tiêu thụ trong nước.
Mã số vùng trồng được cấp thường xuyên, được kiểm tra giám sát và quản lý để bảo vệ uy tín thương hiệu nông sản địa phương.
Các vùng trồng sau khi được cấp mã số, sản phẩm nông sản đã được doanh nghiệp và thương.
Lái chủ động tìm đến hợp tác, thu mua với mức giá cao hơn so với phương thức canh tác nhỏ lẻ.
Tại tỉnh Hải Dương, tới thời điểm hiện tại đã có 351 sản phẩm được chứng nhận sản phẩm OCOP từ 3 sao trở lên.
Trong đó có 118 sản phẩm ô cốp 4 sao, 231 sản phẩm ô cốp 3 sao và 2 sản phẩm tiềm năng 5 sao đang đề nghị Trung ương công nhận.
Tỉnh Hải Dương phấn đấu mỗi năm có ít nhất 50 sản phẩm được công nhận đạt chuẩn OCOP.
Từ 3 sao trở lên và ít nhất một sản phẩm đạt 5 sao.
Đường Hồ Chí Minh đi qua 6 huyện của tỉnh Thanh Hóa với chiều dài gần 130 km. Do quy định phạm vi hành lang an toàn của đường Hồ Chí Minh đã mở rộng.
Trong khi việc đền bù cho những hộ dân trong phạm vi cắm mốc chưa được triển khai nên hàng chục năm qua cuộc sống của bà con gặp nhiều khó khăn.
Không được xây dựng nhà do nằm trong hành lang an toàn giao thông đường Hồ Chí Minh.
Nhiều năm qua, gia đình anh Phạm Văn Cảnh.
Gồm 6 thành viên phải chen chúc trong căn nhà che nứa o bẹp này.
Đình thì làm cái nhà này từ năm 80 rồi, gãy hết rồi. Bây giờ bên mặt đường Hồ Chí Minh thì người ta nói là không cho xây dựng. Các quan hắn muốn vay vốn để làm ăn nhưng mà không có cái sổ là cũng chịu, cũng chả biết làm răng được. 20 năm qua, các hộ dân trong vùng hành lang vẫn chưa được đền bù để đến nơi ở mới.
Nhà xuống cấp chỉ được sửa chữa, không được cơi nới hay xây mới.
Nhiều gia đình bất chấp quy định bám đường buôn bán.
Lấn chiếm hành lang an toàn.
nhiều gia đình bất chấp quy định bám đường buôn bán lấn chiếm hành lang an toàn

Đến bao giờ những hộ dân này mới có thể ổn định được cuộc sống?
Theo quy định, hành lang an toàn giao thông đường Hồ Chí Minh được mở rộng lên 36,5 mét.
Như vậy toàn tỉnh Thanh Hóa có khoảng 5.500 hộ dân sống trong vùng bị ảnh hưởng này.